Với mục tiêu tạo không gian chia sẻ và đóng góp ý kiến đa chiều về xây dựng thể chế.
Thực hiện các giải pháp phát triển carbon thấp tại khu vực đô thị.
Tăng cường cơ hội đầu tư và hỗ trợ kỹ thuật của các đối tác quốc tế dành cho các thành phố ở Việt Nam.
Hôm nay, tổ chức UN Habitat phối hợp với Cục Biến đổi Khí hậu, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tổ chức hội thảo thúc đẩy giảm phát thải carbon trong khu vực đô thị.
Theo các nhà khoa học, các thành phố tiêu thụ trên 70% năng lượng toàn cầu và tạo ra trên 70% lượng phát thải CO2 toàn cầu.
Trong khi đó trên 90% khu vực đô thị nằm ở vùng ven biển, vì vậy rất dễ bị tổn thương do nước biển dâng, mưa lớn, lụt bão.
Xử lý vấn đề biến đổi khí hậu cả thích ứng và giảm nhẹ tại các thành phố được cho là một trong những mục tiêu quan trọng nhất của mỗi quốc gia khi tham gia thỏa thuận Paris.
việt nam cũng thể hiện trách nhiệm của mình với cam kết đến năm hai nghìn hai mươi
giảm tám lượng khí phát thải carbon trong khu vực đô thị
Phát thải nhà kính và có thể giảm tiếp đến 25% nếu nhận được hỗ trợ quốc tế.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cũng đang phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA xây dựng nghị định về lộ trình và phương thức.
Để Việt Nam tham gia hoạt động giảm nhẹ khí nhà kính toàn cầu.
Trong đó vai trò của khu vực đô thị đối với các hành động giải pháp giảm nhẹ phát thải là không thể thiếu.
Tuy nhiên, để thực hiện hiệu quả việc giảm phát thải carbon trong khu vực đô thị.
Giới phân tích cho rằng chính quyền địa phương có vai trò quan trọng trong việc triển khai định hướng phát triển phát thải thấp.
Từ đó thúc đẩy quá trình chuyển dịch kinh tế theo hướng tăng trưởng xanh trong tương lai. Đó là cơ hội cho chúng ta áp dụng những cái công nghệ mới, nâng cao cái năng suất hiệu quả lao động, nâng cao cái năng suất sử dụng các cái nguồn lực tài nguyên thiên nhiên một cách có hiệu quả hơn. Thứ hai nữa, đó là gì? Đó là chúng ta hướng đến một cái cuộc sống xanh, một cái cuộc sống mà ở đó chúng ta gắn với cái hệ sinh thái, nâng cao được chất lượng đời sống người dân. Và đồng thời giảm rác thải nó cũng cơ hội cho tạo ra những cái công ăn việc làm xanh hơn, nâng cao năng suất lao động, tạo ra tính cạnh tranh.
Cho các cái thành phố. Cũng với mục tiêu thúc đẩy giảm phát thải carbon trong khu vực đô thị.
Năm nay, với sự hỗ trợ và hợp tác tích cực từ Ban thư ký APEC Việt Nam.
Chương trình nghiên cứu và công nghệ APEC sẽ tập trung vào Việt Nam với mục tiêu xác định nhu cầu và các giải pháp công nghệ khí hậu cho Việt Nam.